Liên quan đến vụ việc là để lao công phẫu thuật căng da mặt cho khách.
Cơ sở thẩm mỹ Cang Jin có địa chỉ ở phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị UBND quận ra quyết định xử phạt tổng cộng 320 triệu đồng và đình chỉ hoạt động.
Tước giấy phép chứng chỉ hành nghề.
Vào tháng 8 vừa qua, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã bắt quả tang cơ sở thẩm mỹ nói trên.
Đang để nhân viên lao công xử lý da mặt cho khách.
Qua quá trình điều tra, cơ sở thẩm mỹ này có 5 hành vi vi phạm.
Mặc dù công an quận Thanh Khê đã mời đại diện cơ sở thẩm mỹ về để làm việc tại cơ sở.
Nhưng cơ sở lại để nhân viên bảo vệ đi thay.
Sau này, người đại diện cơ sở mới chịu đến cơ quan công an để giải quyết.